Đã tìm mua rất nhiều loại thuốc chữa bằng đông y, các nhà thuốc gia truyền.
Nhưng chị vẫn thấy không thuyên giảm mà bệnh lại càng phức tạp hơn. Trong cái quá trình sử dụng thì cái thời gian điều trị rất là dài và cũng không mang lại nhiều hiệu quả, không mang lại sự thay đổi rõ rệt trong cái quá trình điều trị, mà bệnh thì cũng không thấy đỡ. Mình đến nhà mình lấy thuốc thì người ta đưa thuốc về cho mình và hướng dẫn sử dụng.
Không thể phủ nhận những bài thuốc hay, những cây thuốc quý có tác dụng hỗ trợ chữa bệnh viêm xoang.
Thế nhưng hiện nay, cụm từ bài thuốc đông y hay thuốc gia truyền đang bị lợi dụng để đánh lừa khách hàng.
Theo quảng cáo là thuốc xoang gia truyền họ Đinh, chữa tận gốc viêm xoang, viêm mũi dị ứng.
Chúng tôi tìm đến địa chỉ ở Trần Vĩ, Hồ Tùng Mậu, Hà Nội.
Lý loại nào? Dạ.
có nhiều loại không ạ
có hai loại thường thường là loại này là chính
Thường thường là lấy loại này là chính. Thế là.
Này với loại kia thì khác gì nhau ạ? Không biết. Cái đó mình không biết, nhưng mà nói chung là cái loại này thì người ta lấy nhiều hơn. Thường thường là.

lọ này thì bao tiền một lọ ạ bác
300 đó. Đi cho lấy tại nhà thì 300, còn nếu cho lấy chỗ khác thì cho lấy mà gửi theo ấy thì lại 320. Đây là.
Đây là thuốc gia truyền đấy.
của nhà mình luôn ạ
không bác không nhập về
Nhập về.
không nhập về
À, dạ. Nhập về. Thế còn cái loại này là chu thí.
Đa phần là lấy loại này.
Theo quảng cáo của người bán là hàng chính hãng, có tem và mã vạch.
Khẳng định không phải là hàng trôi nổi.
Thế nhưng khi chúng tôi ngỏ ý check mã vạch thì người này cũng không tra ra được mã vạch này là gì.
Cái này không đăng ký.
À, không đăng ký ạ.
Thế nên check nó không ra.
Rồi đúng không ạ? Ừ, trước khi đăng ký thì check ra được.
Ngay cả thuốc ngoại không đăng ký cũng chịu. À.
Cháu đang không biết là cái này có dùng được không hay là nó tùy từng loại xoang. Đã là xoang dùng hết đây.
Vẫn là những phòng khách của gia đình để giao dịch.
Tại Phú Đô, Mỹ Đình.
Với tên gọi thuốc xoang gia truyền dân tộc Giao.
Chúng tôi được người phụ nữ trung tuổi này tư vấn về tác dụng của loại thuốc gia truyền chữa xoang.
Với giá
Đồng. Cái này là khỏi được ấy ạ.
Xoang thì bao giờ nó cũng đau lên trán lên đấy mà.
Tức là xoong nào dùng cũng được đúng không?
Nhưng mà cháu có bị.
Nó gọi là gì?
Cái mới thì nhanh thôi.
Thế cứ lấy 5 lọ.
Cái này là mình lấy về mình bán hả ta?
Ừ, lấy về bán.
Nếu mà xoang nặng mãn tính thì có khỏi được không? Khỏi nhưng mà phải nhiều.
Hỏi nhưng mà phải.
khỏi nhưng mà phải nhiều nhiều dùng lâu
Lâu dài thì khá khó.
Tại một phòng trọ trên đường Trường Trinh.
Người bán hàng chỉ tiếp chúng tôi ở ngoài cổng.
Vì theo chia sẻ của người này.
Thì họ chủ yếu bán hàng qua mạng và ship hàng.
Ít khi giao dịch trực tiếp.
chúng tôi được giao dịch trực tiếp
Là một đại lý của nhà thuốc ở Phú Thọ.
Nếu mua một hộp là 300.000 đồng.
Nếu là cộng tác viên.
Lấy từ 10 hộp trở lên.
Thì giá là 140.000 đồng một hộp.
Thông thường thì thông thường dùng một liệu trình thôi.
Chỉ cần đẩy dịch xoang ra.
Khỏi các hốc xoang ấy thì nó sẽ hỗ trợ cho mình ấy.
Này nó làm bằng từ cái gì ấy?
Từ các loại thảo dược của người Dao.
Đợt trước em cũng bị mà.
Xong rồi em dùng cái đấy làm cộng tác viên.
Về bán là sản xuất thì là ở đâu?
Cái này nhiều cơ sở lắm chị ạ. Cơ sở.
Của em đấy là ở trên Phú Thọ. Thế cái này có.

Có chị ạ.
Kiên trì là sẽ rồi.
Theo quy định.
Các nhà thuốc sản xuất bào chế thuốc.
Thì phải đăng ký với Sở Y tế tỉnh.
Về công thức bài thuốc.
Quy trình sản xuất, công dụng, liều dùng.
Chống chỉ định và mẫu nhãn thuốc.
Khi có đủ điều kiện thì mới được sản xuất.
Quy định là vậy.
nhưng trên thực tế

Những loại thuốc đông y hiện nay.
Vẫn được sản xuất và bày bán công khai.
Thông qua nhiều hình thức khác nhau.
Mà chưa qua kiểm định.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến người bệnh.
Chúng ta thấy hiện nay ở trên mạng xã hội.
Có rất nhiều các cái quảng cáo bán thuốc như vậy.
Và thậm chí họ dùng cái hình thức là.
Giao hàng đến tận nơi thu tiền.
Và không ai nói được.
Cái chất lượng thuốc ấy là cái gì?
Và cái tiêu chuẩn nào của Bộ Y tế cho phép.
Nếu trường hợp.
Phát hiện ra rằng những cái thuốc.
Mà họ đang lưu hành bán đấy.
bào chế.
Hoặc được thực hiện bằng những hóa chất.
Mà có gây độc hại cho con người.
Thì thậm chí là có thể.
Bị rơi vào các cái tội về hình sự.
Viêm xoang mãn tính.
Là quá trình viêm mãn tính.
Của niêm mạc lót trong lòng các xoang.
Gặp điều kiện thuận lợi như lạnh.
Hoặc sức đề kháng yếu, nhiễm các virus, vi khuẩn.
Bệnh lại tái phát thành cấp tính.
Theo khuyến cáo của các chuyên gia.
Trong đợt cấp tính thì điều trị Tây y.
Mới có hiệu quả.
Sau đó mới sử dụng kết hợp đông y.
Để tăng hiệu quả điều trị bệnh.
Thế nhưng không phải loại thuốc đông y nào.
Trên thị trường cũng an toàn và hiệu quả.
Như quảng cáo.
Hiện nay trên thị trường trôi nổi rất là nhiều thuốc.
Đặc biệt những bài thuốc để nói rằng nếu trị không khỏi.
Thì cam kết, có sự cam kết.
Nhưng thực ra đấy là họ đều.
Những cái chiêu trò quảng cáo thôi.
Hiện nay thuốc nhiều khi ta trộn cả với thuốc Tây y vào.
Thậm chí uống thuốc corticoid.
Vào thì dùng thì nó đỡ ngay.
Nhưng mà rồi thì bị lại thì bị rất nặng.
Bệnh viêm xoang.
Nếu điều trị không đúng cách và kịp thời.
Có thể dẫn đến các biến chứng ở đường hô hấp.
Như viêm tay giữa.
Viêm họng mãn tính.
Viêm thanh quản.
Biến chứng ở mắt.
Biến chứng sọ não như viêm tắc tĩnh mạch xoang hang.
Viêm não, viêm mảng não.
Mặc dù nó không chết người.
Nhưng mà nó cứ làm người ta phiền toái.
Bởi những cơn hắt xì hơi kéo rất dài.
Hoặc là mũi lúc nào cũng xuỵt xoạt.
Lúc nào cũng chảy.
Nước mũi dịch chảy nhiều xuống.
Thì nó gây một cái ho.
Bệnh nhân thì khàn tiếng và ho.
Đau họng, khàn tiếng.
nếu nó viêm tay giữa
thậm chí nó gây viêm đau đầu
Xoang là bệnh lý phổ biến.
Bất cứ ai cũng có thể mắc căn bệnh này.
Đặc biệt là những người sống trong môi trường ô nhiễm.
Hóa chất độc hại.
Bệnh không nguy hiểm.
Nhưng việc điều trị lại phức tạp.
Nếu bệnh diễn biến nặng.
Theo các chuyên gia y tế.
Muốn đạt kết quả tốt trong điều trị.
Trước hết, người bệnh cần phải có quyết tâm.
Điều chỉnh thói quen và lối sống.
Cho phù hợp.
Tập thói quen vệ sinh mũi thường xuyên.
Bằng nước muối.
Đeo khẩu trang khi đi đường.
Hoặc làm việc ở môi trường hóa chất.
Hạn chế bia rượu, thuốc lá.
Khi có triệu chứng bất thường.
Nên đi khám bác sĩ.
Không tự ý sử dụng các loại thuốc.
Không rõ nguồn.